Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai diễn ra tại Hà Nội là một trong những sự kiện quốc tế lớn.
Đang thu hút sự quan tâm của dư luận toàn thế giới.
Góp phần quan trọng trong việc đưa thông tin cuộc gặp lịch sử này đến dư luận thế giới.
Là hoạt động tác nghiệp tích cực của gần 4.000 phóng viên Việt Nam và thế giới.
Ghi nhận của phóng viên Thúy Quỳnh tại Trung tâm Báo chí Quốc tế phục vụ Hội nghị Thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên.
Thì có khoảng gần 4.000 phóng viên trong nước và quốc tế đến tham dự đưa tin.
Về hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai được diễn ra tại thủ đô Hà Nội.
Như quý vị và các bạn có thể thấy, vào ngay lúc này thì không khí làm việc.
Ở Trung tâm Báo chí Quốc tế đang rất là sôi động và khẩn trương.
Các nhà báo thì cũng đánh giá cao sự chuẩn bị chu đáo của nước chủ nhà Việt Nam.
Đã góp phần quan trọng giúp họ hoàn thành việc đưa tin sự kiện quốc tế quan trọng này.
Đây là lần thứ hai Ted Lin, biên tập viên tin tức của đài truyền hình vệ tinh TVBS Đài Loan.
Trực tiếp tham dự đưa tin hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên.
Sau lần đầu tiên tại Singapore vào tháng 6 năm ngoái.
Mặc dù có nhiều thời gian để chuẩn bị hơn về mặt nội dung.
Cũng như nhân sự cho sự kiện quốc tế quan trọng.
Tuy nhiên, chỉ với hai người trực tiếp tác nghiệp tại hội nghị Mỹ Triều Tiên lần này.
Theo Linh, vẫn là một áp lực rất lớn khi phải có ít nhất 3 phóng sự cho bản tin hàng ngày.
Và hai bản tin trực tiếp từ hội nghị.
Vừa làm vừa ăn là cách nhanh nhất để những phóng viên như Linh.
Có thể tiết kiệm thời gian trước áp lực tin bài.
Chúng tôi có cả những phóng viên đến từ Washington DC.
Để có thể kết nối làm các bản tin trực tiếp.
Tôi thấy là ở đây các phóng viên quốc tế có điều kiện tác nghiệp rất tốt.
Mạng kỹ thuật tốt phục vụ.
Được cho tất cả mọi người.
Chúng tôi có thể truyền tin gửi hình rất nhanh, chỉ trong vài phút.
Trong khi đó, trước kia ở Singapore, chúng tôi làm việc này có khi mất cả tiếng.
Ở đây nhanh hơn rất nhiều.
Còn với Peter Wang, một trong bốn phóng viên tham gia đưa tin hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên.
Của kênh truyền hình EBC Đài Loan.
Sự chuẩn bị chú đáo của nước chủ nhà Việt Nam cho các phóng viên là điều anh ấn tượng nhất.
Mặc dù đây là lần đầu tiên anh đến Việt Nam.
Có rất nhiều phóng viên báo chí quốc tế đến từ khắp nơi trên thế giới.
Có mặt tại trung tâm báo chí này để đưa tin về hội nghị Mỹ Triều Tiên.
Những điều kiện mà Việt Nam chuẩn bị cho chúng tôi làm việc rất tuyệt vời.
Vô cùng tuyệt vời, từ kỹ thuật cho đến việc phóng viên được phục vụ cà phê, đồ ăn.
Thời gian chuẩn bị thì rất ít, nhưng phải nói là rất khó khăn.
Để các bạn có thể có được chuẩn bị chu đáo và tốt đến như thế này.
Bên cạnh những tin bài chính về hoạt động của hai nhà lãnh đạo Mỹ Triều Tiên.
Chúng tôi còn làm những vấn đề mềm mại hơn như con người, văn hóa.
Và thậm chí là cả giao thông ở Việt Nam nữa.
Chiếm một số lượng khá đông phóng viên tại Trung tâm Báo chí Quốc tế sáng nay.
Là đội ngũ các nhà báo đến từ Hàn Quốc.
Theo lý giải của các phóng viên Hàn Quốc, hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên.
Là một trong những sự kiện mà người dân Hàn Quốc đặc biệt quan tâm.
Do vậy, các cơ quan báo chí Hàn Quốc đã cử một số lượng không nhỏ phóng viên.
Trực tiếp sang Việt Nam để có thể thông tin nhiều nhất sự kiện này.
Chúng tôi có khoảng 15 biên tập, 6 quay phim, 9 kỹ thuật.
Và một vài người khác nữa trực tiếp tham gia đưa tin sự kiện hội nghị Mỹ Triều.
Đây là team lớn nhất mà chúng tôi có từ trước đến nay khi đưa tin sự kiện quốc tế.
Dĩ nhiên là chúng tôi sẽ có bản tin trực tiếp về cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo cấp cao.
Và một vài bản tin online khác nữa mỗi ngày.
So với khi đi đưa tin tại Singapore trước kia.
Thì ở đây chúng tôi thấy có hạ tầng kỹ thuật mạng wifi.

Chúng tôi có thể gửi thông tin liên tục đến người dân Hàn Quốc.
Tại Trung tâm Báo chí Quốc tế, các khu vực làm việc của các phóng viên đều có bảng hướng dẫn chi tiết.
Đội ngũ kỹ thuật túc trực thường xuyên, giải quyết kịp thời các vấn đề kỹ thuật cho các phóng viên khi gặp trục trặc.
Bên cạnh đó, an ninh kiểm soát cũng được thắt chặt, tạo điều kiện tốt nhất cho phóng viên tác nghiệp đưa tin.